Thời tiết nắng nóng, hanh khô kéo dài dẫn đến nhiều vụ hỏa hoạn xảy ra trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh chỉ trong vài ngày gần đây.
Trưa nay ngày 9 tháng 3, lại thêm một vụ cháy nữa xảy ra tại một tòa nhà cao tầng nằm trên đường Ngô Đức Kế, gần phố đi bộ Nguyễn Huệ, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Theo các nhân chứng, khoảng 10 giờ 30, khói lửa bất ngờ bốc lên dữ dội tại tầng trên cùng của tòa nhà hàng Dương Quán.
Địa chỉ số 32 Ngô Đức Kế, gần phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé.
Khi xảy ra cháy, có rất nhiều người đang làm việc tại đây và một số người đã nối dây thừng để leo xuống thoát thân.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động nhiều phương tiện chuyên dụng.
Trong đó sử dụng hai xe thang liên tục phun nước để chữa cháy trên cao.
Đến 12 giờ cùng ngày, đám cháy đã được khống chế.
Vụ hỏa hoạn ban đầu chưa ghi nhận thương vong về người, nguyên nhân và thiệt hại đang được làm rõ.
Như vậy, chỉ trong vòng một tuần, trên địa bàn thành phố đã liên tiếp xảy ra 3 vụ hỏa hoạn.
Cảnh báo người dân luôn phải có ý thức cao về phòng chống cháy nổ trong những ngày cao điểm của mùa khô nắng nóng.